Và trong những ngày này thì bà con nông dân tại thành phố Đà Nẵng cũng đang tất bật vào vụ hè thu.
Thế nhưng nắng nóng gay gắt đã khiến cho nhiều diện tích rau màu bị thiếu nước tưới trầm trọng.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại hợp tác xã rau La Hường, một trong những vườn rau lớn nhất tại thành phố Đà Nẵng.
Với diện tích khoảng 8 hectare, thường xuyên cung cấp các loại rau củ thiết yếu cho toàn thành phố.
Thì trong mùa nắng nóng này có khoảng 5 hectare không thể canh tác.
Riêng năm nay, năm ngoái năm nay thì cái độ nắng cao cho nên là nắng nóng nhiều, cho nên là bà con có gặp khó khăn.
Thứ nhất là khó khăn về nước tưới, sông thì đã mặn rồi, không cứu được.
Còn lại cái nước ngầm thì dùng lâu, 4-5 năm nay bắt đầu nguồn nước, mực nước nó cạn xuống.
Thì cái độ chua của đất, của nước là tăng lên, là làm cho cái cây trồng khi tưới thì nó phát triển kém đi.
Năng suất thua.
Mà nắng nhiều cho năm nay nắng nhiều mà coi như là mấy năm nó răng răng mà khóc.
Như đây lồm lồm rồi cho tưới ít hột rồi cho nước chiều khô ròn.
Do nắng nóng khô hạn nên nông dân ở đây chủ yếu lấy nước từ sông hoặc giếng khoan để tưới cho cây trồng.
Tuy nhiên nước sông mặn, nước giếng khoan không bảo đảm nên ảnh hưởng đến sự phát triển và năng suất của cây trồng.
Để cứu vườn rau của mình, nhiều hộ dân đã tự khoan giếng ngầm tìm nguồn nước ngọt.
Để canh tác, thậm chí chuyển qua trồng các giống cây có khả năng chịu hạn nhưng năng suất đạt thấp.
Căn cứ vào dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn về việc mà hạn mặn trong thời gian tới.
Cái thứ hai là cơ cấu giống cây trồng về giống lúa, giống rau, giống màu nó phù hợp với việc hạn mặn.
Cái thứ ba là khuyến khích người dân là áp dụng khoa học kỹ thuật trong tổ chức sản xuất.
Tưới nhỏ giọt hay là tưới thấm này kia để tiết.
Sử dụng cái lượng nước mà tiết kiệm, cái thứ hai là đem lại hiệu quả cao nhất trong quá trình tổ chức sản xuất.
Theo dự báo trong thời gian tới tại Đà Nẵng, đầu vụ hè thu vẫn khô hạn, cuối vụ sẽ gặp lũ bão đối với cây lúa.
Nếu vụ đông xuân toàn thành phố có gần 2.500 hectare thì vụ hè thu chỉ có gần 2.000 hectare.
Hoa màu chỉ có khoảng 100 hectare, đồng nghĩa với việc diện tích giảm thì sản lượng cũng giảm theo.